Hiện vụ sản xuất đông xuân 2019-2020 mới chính thức bắt đầu, nhưng tình hình xâm nhập mặn năm nay ở tỉnh Quảng Nam được dự báo sẽ xuất hiện rất sớm và độ mặn sẽ tăng kỷ lục.
Do đó, để chủ động ứng phó với xâm nhập mặn, ngành thủy lợi tỉnh Quảng Nam đã triển khai hàng loạt các biện pháp ngăn mặn, đồng thời lên phương án dự trữ nước để đủ cung ứng cho vụ hè thu năm 2020, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Dù đã hoàn thành khâu làm đất từ lâu nhưng hơn 4 sào đất này của bà Nguyễn Thị Tranh vẫn chưa thể tiến hành gieo sạ vụ đông xuân hai nghìn.
Nguyên nhân do ruộng bà Tranh nằm về cuối kênh và trạm bơm Tứ Câu không bảo đảm lượng nước cung cấp đến ruộng.
Điều này khiến bà Tranh cùng nhiều hộ dân khác vô cùng lo lắng khi không kịp gieo xạ đúng lịch thời vụ và cũng đồng nghĩa với nguy cơ cây lúa bị xâm nhập mặn, sâu bệnh gây hại.
Ở đây là cái vùng này là cực nhất là cái nước. Mùa đông xuân này còn giữ giữ được ít hột.
Chứ qua mùa xuân hè rồi là vừa rào lồm cái này có hơ bộ lúa mà, sổ có hơ bộ lúa mà, tại vì thiếu quá nước đi mà, nén quá đi không thể lồm được.
Việc sản xuất nông nghiệp ở thị xã Điện Bàn phụ thuộc vào lượng nước hệ thống sông Vu Gia Thu Bồn.
Nhưng hiện các hồ thủy điện phía thượng nguồn chỉ tích được khoảng 50% lượng nước so với thiết kế.
Nên vụ đông xuân 2019-2020, hơn 4.000 hecta lúa của nhân dân ở khu vực này có nguy cơ đối mặt với xâm nhập mặn.
Qua các cuộc hội nghị và các cuộc giao ban.
Thì chúng tôi cũng đã quán triệt các cái văn bản chỉ đạo của cấp trên và phối hợp thực hiện cái việc kiểm tra đánh giá lại cái công tác vệ sinh kênh mương nội đồng và củng cố cái thủy nông cơ sở để nhằm làm sao đó phối hợp tốt nhất phục vụ cho sản xuất, tiết kiệm nước và sử dụng nước có hiệu quả.
Ngoài biện pháp đắp đập ngăn mặn, ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Nam còn khuyến cáo người dân tiến hành sử dụng các bộ giống ngắn và chung ngày.
Đồng thời chỉ đạo các địa phương cơ cấu lại mùa vụ.
Để giảm thiểu thời gian canh tác, tránh được mặn xâm nhập sớm.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đã ban hành hướng dẫn cơ cấu mùa vụ và sử dụng giống. Các địa phương chủ động xây dựng các phương án phòng chống hạn và nhiễm mặn để triển khai thực hiện.
Sử dụng những cái giải pháp tận dụng các nước hồi quy của các sông suối nhỏ, của các ao để bơm cấp nước cho vụ đông xuân, để tiết kiệm cái lượng nước hiện có ở các hồ thủy lợi, thủy điện để phục vụ cho vụ hè thu.
Trước những chuyển biến khó lường của thời tiết khiến lượng mưa ở tỉnh Quảng Nam và nhiều tỉnh thành trên cả nước bị suy giảm đáng kể, do vậy để hạn chế được tình trạng xâm nhập mặn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam chỉ đạo ngành nông nghiệp tỉnh và các địa phương khẩn trương triển khai các phương án chống mặn đồng bộ, hướng dẫn người dân bám sát lịch thời vụ, chuyển đổi cơ cấu cây trồng, đồng thời tu bổ kênh mương để bảo đảm tưới tiêu tiết kiệm, canh tác hiệu quả và đạt năng suất cao.